Cùng với các địa phương trên cả nước, bắt đầu từ 14 giờ hôm nay, hơn 20.000 thí sinh tham gia dự thi kỳ thi Trung học phổ thông tại Đắk Lắk đã đến các điểm thi để làm thủ tục và đính chính thông tin.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các thí sinh có mặt tại các hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 để nghe phổ biến quy chế, làm thủ tục dự thi và đính chính sai sót thông tin.
Năm nay tại tỉnh Đắk Lắk có hơn 20.000 thí sinh dự thi tại 32 điểm thi trên toàn địa bàn tỉnh.
Các thí sinh sẽ chính thức thi từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6 và phải làm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ, hai bài thi tổ hợp gồm khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.